Sau nhiều ngày nắng nóng, vào khoảng 16 h 30 phút ngày hôm nay 15 tháng 7.
Thủ đô Hà Nội đã xuất hiện một cơn mưa rào với cường độ lớn làm hạ nhiệt độ trên địa bàn.
Tuy nhiên, mưa cũng gây ngập nhẹ ở một số tuyến phố như Nguyễn Khuyến, phố Tông Đản, phố Minh Khai.
Đoạn chân cầu Vĩnh Tuy, Ngọc Lâm, Hoàng Mai, Định Công.
Đây là những điểm ngập cố hữu tồn tại từ nhiều năm trên địa bàn thành phố.
Mặc dù cơn mưa không lớn, thời gian không dài, trên một số tuyến đường Hoàng Quốc Việt.
Trần Văn Lai, Nguyễn Thái Học cũng có xuất hiện hiện tượng cây đổ ra đường gây khó khăn cho người đi lại.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo sẽ tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Trên địa bàn các quận huyện của thành phố Hà Nội trong tối và đêm ngày 15 tháng 7.